Ngày 10 tháng 5 tại thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam đã có buổi làm việc với tỉnh Gia Lai.
Về việc tháo gỡ khó khăn cho người dân vay vốn trồng cây hồ tiêu.
Tham dự có lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Gia Lai, các sở ngành địa phương và các đơn vị ngân hàng, tổ chức tín dụng trên địa bàn.
Trong những năm qua, tình trạng hồ tiêu xuống giá và chết hàng loạt đã và đang gây ra nhiều khó khăn cho hàng nghìn nông dân trên địa bàn Tây Nguyên.
Riêng tại địa bàn tỉnh Gia Lai, dư nợ cho vay của 14 chi nhánh tổ chức tín dụng và ngân hàng chính sách xã hội đối với hồ tiêu đạt trên 3.700 tỷ đồng với gần 18.900 khách hàng.
Diện tích hồ tiêu thiệt hại đến thời điểm này là gần 6.500 hectare, dư nợ thiệt hại là gần 2.700 tỷ đồng của trên 11.000 khách hàng, nợ xấu 451 tỷ đồng.
Tại hội nghị, Phó Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam Đào Minh Tú yêu cầu các ngân hàng đã tổ chức cơ cấu nợ, miễn giảm lãi vay, cho vay mới.
Tỉnh Gia Lai cần có văn bản thông báo tình trạng thiên tai, dịch bệnh trên phạm vi rộng và có những thống kê thiệt hại cụ thể để báo cáo Thủ tướng và các bộ ngành liên quan để xem xét khoanh nợ, hỗ trợ.